Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp thân mật Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Bhutan Lyonpo Jigme Sangpo.
Nhân dịp đoàn đến Việt Nam dự hội nghị khu vực châu Á Thái Bình Dương về những tác động kinh tế của già hóa.
Nhấn mạnh Việt Nam và Bhutan là hai nước có nhiều điểm tương đồng về văn hóa, lịch sử và tín ngưỡng Phật giáo.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân coi đây là nền tảng vững chắc để hai nước tiếp tục đưa quan hệ song phương lên tầm cao mới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam sẽ ủng hộ Bhutan sớm gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Mong muốn được đón các đoàn của Hoàng gia, Chính phủ, Quốc hội cũng như nhân dân Bhutan sang thăm Việt Nam.
Đồng thời cho biết, trên cơ sở những thành công bước đầu trong sự nghiệp đổi mới.
Việt Nam sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm với Bhutan trong lĩnh vực phát triển kinh tế.
Nhất là lĩnh vực nông nghiệp, phát triển nông thôn và xóa đói giảm nghèo.
Về phần mình, bày tỏ sự ấn tượng trước sự thân thiện và hiếu khách của nhân dân Việt Nam.
Ngưỡng mộ với những thành tiệu phát triển kinh tế cũng như vai trò trên trường quốc tế mà Việt Nam đã đạt được.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Bhutan Lyonpo Jigme Sangpo mong muốn.
Hai nước sẽ hợp tác sâu rộng hơn nữa trên các diễn đàn mà hai bên là thành viên.
Cũng như hợp tác để phát triển kinh tế, gìn giữ môi trường, gìn giữ nền văn hóa truyền thống.
Và chia sẻ kinh nghiệm trong các hoạt động giữa hai quốc hội.
Qua đó thúc đẩy quan hệ hai nước ngày càng phát triển.